Phát biểu tại hội nghị triển khai thông báo kết luận số 158 của Ban Bí thư về tiếp tục thực hiện kết luận số 102 Bộ Chính trị khóa 11 về hội quần chúng trong tình hình mới.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương, Chủ tịch Hội đồng Công tác quần chúng Trung ương nhấn mạnh.
Trong các văn bản của Đảng về hội quần chúng đều khẳng định vai trò các hội quần chúng được Đảng, Nhà nước giao nhiệm vụ.
Đồng chí yêu cầu các hội phải làm tốt hai nhiệm vụ, nhiệm vụ do Đảng và Nhà nước giao và nhiệm vụ do quần chúng mà hội đang tập hợp.
Đồng chí Trương Thị Mai cũng đề nghị các hội quần chúng nâng cao hiệu quả hoạt động gắn với vai trò đại diện cho quyền, lợi ích hợp pháp, chính đáng của hội viên.
Phát triển tổ chức làm cầu nối giữa Đảng, Nhà nước với các tầng lớp nhân dân, bảo đảm sự lãnh đạo toàn diện, thường xuyên của các cấp ủy, tổ chức Đảng.
Phát huy vai trò trách nhiệm của tổ chức đảng, đảng viên, người đứng đầu trong hội.